Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Tới hết ngày 11 tháng 11, chuỗi lây nhiễm tại phường Phú Đô đã ghi nhận 57 ca covid mười chín.
Trong đó, riêng tổ dân phố 1 có tới 30 bệnh nhân.
Ban chỉ đạo nhận định tình hình dịch có thể tiếp tục phức tạp trong thời gian tới.
Nguy cơ phát sinh thêm nhiều ca dương tính thuộc chuỗi lây nhiễm này.
Hiện cấp độ dịch của phường Phú Đô được nâng từ cấp 2 lên cấp 3, nguy cơ cao.
Tuy nhiên, dự kiến thời gian tới có thể phong tỏa rộng hơn tổ 1.
Và nâng mức cấp độ dịch lên mức 4, nguy cơ rất cao.
Trước những diễn biến phức tạp về dịch bệnh.
Trạm y tế lưu động tại phường Phú Đô với 5 cán bộ y tế đã được kích hoạt.
Trong trường hợp dịch lan rộng, địa phương sẽ bổ sung thêm một trạm y tế lưu động.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín quận Nam Từ Liêm cho biết.
Đang tập trung toàn lực triển khai các biện pháp khoanh vùng.
Xử lý các bệnh tại ổ dịch phường Phú Đô, lấy mẫu các.
Bên cạnh đó, khẩn trương truy vết các đối tượng nguy cơ F1, F2 và người liên quan.
Cách ly ngay F1, F2 theo quy định, bóc tách kịp thời F ra khỏi cộng đồng.
Thực hiện phương châm khoanh vùng phong tỏa hẹp, xét nghiệm diện rộng.
Quận cũng đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền để người dân nhận thức đúng về phòng chống dịch.
Thích ứng linh hoạt, an toàn nhưng không chủ quan.
Yêu cầu người dân tiếp tục thực hiện nghiêm túc 5K, khẩu trang, khử khuẩn.
Khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế, kể cả các trường hợp đã tiêm đủ vaccine.
Chuỗi lây nhiễm covid mười chín tại phường Phú Đô được phát hiện vào ngày bốn.
Trong 2 ngày này, qua xét nghiệm những người biểu hiện ho.
Sốt tới trạm y tế phường Phú Đô khai báo rẻ rác.
Đã ghi nhận tới 5 ca dương tính SARS-CoV-2 đều trú tại tổ dân phố 1.
Từ nhóm bệnh nhân trên, quận Nam Từ Liêm quyết định làm xét nghiệm diện rộng.
Gồm người thuộc diện liên quan đến F và một số đối tượng nguy cơ cao trên địa bàn phường Phú Đô. Người bán hàng ở mặt đường.
Mặt ngõ, kết quả phát hiện thêm nhiều F thuộc địa bàn tổ dân phố 1 và các tổ dân phố khác.
Trong đó có một số trường hợp là trẻ em.
Ổ dịch được đánh giá có nguy cơ cao, lây lan lớn do khu vực này nhiều ngõ ngách nhỏ hẹp.
Nhà san sát nhau, liền tường, dân cư đông đúc.
Hơn nữa, khu vực Phú Đô trước đây là làng, người dân vẫn theo văn hóa làng xã.
Các hộ gia đình thường xuyên giao lưu, tiếp xúc.
Thời gian qua, người dân giao thương gặp gỡ, đi lại tự do rất nhiều.
Nguy cơ lây nhiễm càng lớn, gây khó khăn cho việc tổ chức truy vết của lực lượng y tế.
Được biết, từ ngày 8 tháng 11, lực lượng chức năng đã phong tỏa 3 tổ dân phố của phường này.
Gồm tổ 1, tổ 5 và tổ 6, với 6 ngõ, lập 7 chốt trực 24 trên 24.
Ngành y tế tổ chức lấy mẫu 1.262 mẫu xét nghiệm của toàn bộ hộ dân trong khu vực phong tỏa 228 hộ.
Và 1.142 mẫu của các đối tượng nguy cơ xung quanh nơi cư trú của ca bệnh dương tính.
Ở tổ 1.
Và 6. Tổng số mẫu đã lấy là 2.404 mẫu.
Đồng thời, thông tin tuyên truyền cho người dân phường Phú Đô và các địa phương về tình hình phức tạp tại đây.
Khuyên cáo những ai đã đến ba tổ dân phố 1, 5 và 6 cần khai báo y tế, theo dõi sức khỏe.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế cộng đồng Việt Nam nhấn mạnh.
Ý thức của người dân là yếu tố quan trọng nhất thời điểm này để khống chế dịch bệnh.
Tất cả người dân, đặc biệt là người trong ổ dịch cần tuân thủ tuyệt đối thông điệp 5K, không được chủ quan.
Chỉ có 5K mới giúp cắt đứt chuỗi lây nhiễm, Phó giáo sư Phu nói.
Đặc biệt, người dân nên trung thực khai báo y tế, chủ động khai báo với y tế địa phương nếu từng tiếp xúc với các ca F0, F1.
Khai báo y tế khi có biểu hiện ho sốt, nghi nhiễm covid mười chín.
Về công tác chuyên môn, Phó giáo sư Phu cho rằng vấn đề truy vết, xét nghiệm cần thực hiện thật tốt.
Từ đó xác định nguy cơ chuỗi lây nhiễm, nguy cơ tới đâu phong tỏa tới đó.
Để làm tốt việc phong tỏa, cần chú ý đảm bảo an sinh, đời sống cho bà con trong khu vực cách ly.
Sau khi tiếp xúc với F0, chúng ta phải xét nghiệm COVID-19 và thời điểm xét nghiệm để có kết quả chính xác.
Tùy thuộc vào việc người đó đã tiêm vaccine hay chưa.
Các chuyên gia khuyến cáo mọi người nên xét nghiệm COVID-19 bằng bộ test nhanh kháng nguyên hoặc xét nghiệm PCR.
Nguyên tắc chung là sử dụng phương pháp xét nghiệm nào thuận tiện và dễ tiếp cận nhất, theo Verial Health.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Mỹ khuyến cáo mọi người hãy xét nghiệm khi biết.
Hoặc nghi ngờ bản thân nhiễm COVID-19. Tuy nhiên, thời điểm xét nghiệm để có kết quả chính xác.
Tùy thuộc vào việc người đó đã tiêm vaccine hay chưa.
Sau khi tiếp xúc với mầm bệnh, nếu chưa tiêm vaccine thì thời gian sớm nhất có thể cho ra kết quả dương tính là từ 24 đến 48 giờ.
Nếu đã tiêm vaccine thì khoảng thời gian này là 5 đến 7 ngày sau khi tiếp xúc với mầm bệnh, theo CDC Mỹ.
Sở dĩ cần khoảng thời gian này là vì virus SARS-CoV-2 khi xâm nhập vào cơ thể sẽ cần thời gian để sinh sôi và phát triển đến mức mà các xét nghiệm có thể phát hiện, các chuyên gia cho biết.
Trong khoảng thời gian chờ xét nghiệm, mọi người dù đã tiêm vaccine hay chưa thì vẫn cần tự cách ly, tránh tiếp xúc, thường xuyên rửa tay và đeo khẩu trang để không lây bệnh cho người khác.
Vaccine hiện tại dù đã đạt hiệu quả cao nhưng không loại trừ 100% nguy cơ lây nhiễm. Một người nhiễm dù không triệu chứng nhưng vẫn có thể lây cho người khác.
Các nghiên cứu cho thấy khoảng 59% số người nhiễm bị lây từ F0 không triệu chứng.
Với những người có triệu chứng, nếu xét nghiệm với bộ test nhanh kháng nguyên mà cho kết quả âm tính thì cần phải xét nghiệm lần 2 vào khoảng 24 đến 36 giờ sau đó.
Nếu tiếp tục cho kết quả âm tính thì cần phải xét nghiệm PCR.
Khi Covid-19 vẫn còn là mối đe dọa thì tiêm vaccine vẫn là cách tốt nhất để bảo vệ bản thân và người khác.
Khi mọi người tụ tập với nhau trong không gian kín, để giảm nguy cơ lây nhiễm, các chuyên gia khuyến cáo những người có mặt cần phải đeo khẩu trang và mở cửa để không khí được thoáng mát.
Để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong thời gian tới, Bộ Y tế khuyến cáo các địa phương thực hiện nghiêm nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.

Tại Cần Thơ, số ca mắc tăng nhanh phải chuyển cấp độ dịch lên cấp độ 3. Tại Hà Nội, số mắc mới trong ngày 9 tháng 11 là cao nhất trong một ngày từ trước đến nay. Tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc trở lại 4 con số.
Để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong thời gian tới, Bộ Y tế khuyến cáo các địa phương thực hiện nghiêm nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các cấp chuẩn bị phương án, kịch bản phòng chống dịch trên địa bàn linh hoạt, khoa học hiệu quả. Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương đánh giá cấp độ dịch để áp dụng các biện pháp phù hợp.
Tiếp tục thực hiện tốt 3 trụ cột chính trong công tác phòng chống dịch COVID-19, gồm cách ly nhanh nhất, hẹp nhất, nghiêm ngặt nhất có thể, xét nghiệm thần tốc, nhanh hơn tốc độ lây lan của dịch, điều trị tích cực từ sớm, từ xa ngay tại cơ sở, góp phần giảm chuyển nặng, giảm tử vong.
Đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng để tăng độ bao phủ vaccine, đặc biệt với người trên 50 tuổi, theo quyết định 4800 của Bộ Y tế. Tổ chức tiêm chủng nhanh, kịp thời, hiệu quả ngay sau khi được phân bố vaccine.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo các địa phương nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, tăng cường năng lực thu dung, điều trị, theo dõi, chăm sóc người mắc COVID-19.
Tổ chức điều trị F0 không triệu chứng và có triệu chứng nhẹ tại nhà, chuẩn bị sẵn sàng thành lập ngay trạm y tế lưu động ở những nơi dịch bùng phát.
Thông tin từ chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia cũng cho biết, tới đây sẽ khảo sát về tình trạng bệnh của bệnh nhân COVID-19 đã tiêm chủng nhằm đánh giá hiệu quả của vaccine trong việc giảm biến chứng nặng ở bệnh nhân COVID-19.
Hiện nay do chưa có đánh giá này, các tỉnh thành vẫn ngăn dịch theo cách từ đầu năm 2020.
Ngày 10 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã phát đi thông báo tìm người từng đến các địa điểm sau, nhanh chóng liên hệ với cơ quan y tế.
Từ ngày 24 tháng 10 đến ngày 7 tháng 11, từ 8 giờ đến 17 giờ tại công ty dầu khí sông Hồng, tòa nhà Tramvit số 177 Trần Duy Hưng.
Từ ngày 26 tháng 10 đến ngày 9 tháng 11, ô số 15 Hàng Cá D4, chợ Thành Công B.
Ngày 31 tháng 10 từ 7 giờ đến 9 giờ 30 tại Đại học Kiến trúc.
Từ 9 h 30 đến 10 h 30 tại quán phở 397 Trường Chinh. Từ 15 h đến 16 h tại cửa hàng Circle K số 16 Văn Cao. Ngày 1 tháng 11 đến ngày 6 tháng 11, từ 16 h 45 đến 17 h 45 trên.
từ mười năm h mười sáu h tại cửa hàng circle k số mười sáu văn cao
Ngày 5 tháng 11 đến ngày 9 tháng 11, quán bún phở tại số 24 ngõ 720 đường La Thành, phường Giảng Võ. Cửa hàng bán đồ ăn sáng tại số 81 ngõ 678 đường La Thành, phường Giảng Võ. Tất cả những người từng đến các địa điểm trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất hoặc trung tâm y tế quận Ba Đình, khoa kiểm soát.
ngày ba mười một sáu h ba mươi đến bảy h ngày sáu mười một bảy h bảy h ba mươi tại chợ ngọc khánh